Quả quan trọng, tích cực, nổi bật, tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh cơ bản ổn định, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Công an tỉnh đã tập trung triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp nhằm bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các địa bàn chiến lược, nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, bảo vệ vững chắc đường biên giới, làm tốt công tác đảm bảo an ninh tôn giáo, dân tộc.
Triển khai các biện pháp nhằm kiềm chế, kéo giảm tội phạm, không để hình thành băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức. Tỷ lệ khám phá các vụ án hình sự đều đạt, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Đặc biệt, Lạng Sơn là địa phương rất quyết liệt, triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, sớm phê duyệt đề án và ban hành nghị quyết của Ban Thường vụ Tỉnh ủy để đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó, xác định đề án do tỉnh ủy trực tiếp ban hành nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả, đảm bảo khả thi trong quá trình tổ chức thực hiện.
Từ những kết quả đáng ghi nhận đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Tỉnh ủy Lạng Sơn cần đặc biệt quan tâm, chú trọng công tác đảm bảo quốc phòng an ninh, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phấn đấu mỗi xã phường không có tội phạm hình sự, không có tội phạm ma túy.

Đồng chí Bộ trưởng cũng nêu rõ nhiệm vụ kéo giảm tội phạm một cách căn bản, bền vững, nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án, tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo tội phạm và kiến nghị khởi tố, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự gắn với thủ tục hành chính và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, có hiệu quả đề án 06 của Chính phủ, góp phần nâng cao chất lượng quản trị xã hội, tiến tới.
Xây dựng chính phủ số, kinh tế số. Cùng với đó là các giải pháp xóa đói giảm nghèo, tiếp tục thực hiện chính sách an sinh xã hội. Bộ Công an sẽ đồng hành và có sự hỗ trợ thiết thực đối với người dân có hoàn cảnh khó khăn, đồng bào ở vùng sâu, vùng xa.

Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Lê Hồng Sơn đồng chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu chính là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đến điểm cầu tại 30 quận huyện thị xã và 579 xã phường thị trấn.
Báo cáo tại hội nghị, đại diện Công an thành phố Hà Nội cho biết tính đến nay có 94,1% hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã mở lối thoát nạn thứ hai.
Tính đến ngày 5 tháng 8 năm 2023, thành phố đã thành lập duy trì hoạt động 7.223 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, xây dựng lắp đặt 18.201 điểm chữa cháy công cộng.
Công an các quận, huyện, thị xã đã tổ chức thực tập 1.044 phương án chữa cháy tại các tổ liên gia trên địa bàn 579 phường, xã, thị trấn.
Phấn đấu đến hết quý 3 năm 2023, 100% tổ liên gia được thực tập phương án chữa cháy.
Phát biểu tại hội nghị, đánh giá cao.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo và kết quả đã đạt được trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thời gian qua của thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhận định đây mới là kết quả bước đầu.
Thành phố vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ phức tạp, nghiêm trọng về cháy nổ.
Nhận định an ninh con người phải là trung tâm, chủ thể trong mọi hoạt động về an ninh trật tự.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Hà Nội quan tâm bảo đảm phương châm 4 tại chỗ, huy động các tầng lớp nhân dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó, cần tập trung tuyên truyền, vận động người dân trang bị các thiết bị, tập huấn các kỹ năng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, đặc biệt là trong các cơ sở giáo dục về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thứ trưởng Bộ Công an cũng đề nghị Hà Nội tập trung tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trong công tác thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đoàn công tác của Công an tỉnh Hưng Yên vừa đến thăm hỏi và động viên, trao tặng số tiền 113 triệu đồng cho gia đình ba cán bộ chiến sĩ.
Hy sinh và một công dân tử vong trong vụ sạt lở tại khu vực đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đây là số tiền do cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh và cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên quyên góp ủng hộ.
Đến thắp nén tâm hương tưởng nhớ các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh, đoàn công tác đã trao quà và bày tỏ sự tiếc thương.
Chia buồn sâu sắc với những đau thương, mất mát to lớn của thân nhân, gia đình các đồng chí.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Hành động dũng cảm, sẵn sàng quên mình vì nhân dân, vì nhiệm vụ của các đồng chí đã tô thắm thêm truyền thống vẻ vang.
Anh hùng của lực lượng công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Nghĩa cử cao đẹp của lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã thể hiện tinh thần tương thân tương ái, nghĩa tình đồng chí đồng đội.
Dành cho những người đồng đội đã không quản ngại hiểm nguy, sẵn sàng hy sinh vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, thực hiện theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và tiếp tục thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Về việc sắp xếp tổ chức bộ máy lực lượng công an theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Từ tháng 8 năm 2019 cho đến nay, Công an tỉnh Sơn La đã triển khai, bố trí, điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tại các xã, thị trấn trực thuộc tỉnh.
Để lực lượng công an xã làm tốt vai trò nhiệm vụ của mình thì trong thời gian qua, Công an tỉnh Sơn La cũng đã chú trọng trong việc triển khai xây dựng trụ sở làm việc.
Nhà ở cho lực lượng này để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Công an xã Lóng Luông.
Huyện Vân Hồ.
Là địa bàn phức tạp về ma túy, 12 cán bộ chiến sĩ công an đã được điều động về địa bàn.
Từ sớm, trụ sở công an xã đã được công an huyện, công an tỉnh Sơn La và lãnh đạo Bộ Công an quan tâm xây dựng.
Ngôi nhà ba tầng khang trang, rộng rãi đã đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ làm việc của công an ở đây.
Cơ sở vật chất khang trang, phần nào giúp cho cán bộ công an xã yên tâm công tác.
Có trụ sở thì anh em đảm bảo thứ nhất là.
Chỗ ăn chỗ ở, thứ hai nữa là cũng đảm bảo cho cái công việc thực tế tại địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Từ khi mà có cái trụ sở thì cán bộ chiến sĩ về chính trị tư tưởng và lập trường rất là vững vàng.
Và trong hàng năm mà cái chỉ tiêu do công an tỉnh và công an huyện giao thì đều hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh Sơn La, do điều kiện khách quan nên có nhiều nơi như trụ sở công an xã Triềng Sàng.
Huyện Yên Châu, lực lượng công an xã vẫn còn làm việc trong những ngôi nhà tạm.
Cái trụ sở hiện tại đang ăn ở sinh hoạt và công tác là cái nhà là trụ sở y tế của xã từ những năm trước đây để lại.
Cũ xuống cấp, những khi là mưa gió thì dột nát, nắng thì nóng.
Vừa rồi thì Ủy ban nhân dân xã đã cấp đất cho công an xã, thì chủ trương là từ nay sẽ tiến tới là sẽ xây trụ.
Sở mới, công an xã thì cũng cố gắng thực hiện cái nhiệm vụ mà cấp trên giao, khắc phục những cái tồn tại khó khăn về cái nơi ăn nơi ở.
Đến nay, trên toàn tỉnh Sơn La đã có 29 trên 197 đơn vị có trụ sở làm việc kiên cố, độc lập.
Đơn vị có nhà làm việc độc lập trong Ủy ban nhân dân xã, thị trấn.
Đơn vị đang được xây dựng, 117 đơn vị chưa có trụ sở.
Đây cũng là những khó khăn thách thức cho lực lượng công an xã tại địa bàn cơ sở.
Để hoàn thành mục tiêu nghị quyết 12, trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục tham mưu giải quyết những khó khăn vướng mắc trong công tác điều chuyển tài sản công.
Quy hoạch bố trí quỹ đất và thực hiện công tác đền bù giải phóng mặt bằng, bàn giao đất để triển khai thực hiện đầu tư xây dựng, dự kiến đến hết năm 2000.
Xã thị trấn đảm bảo về nhà ở.
Doanh trại cho cán bộ chiến sĩ.
Và đến hết năm 2025 hoàn thành 197 trên 197 trụ sở, đảm bảo đúng theo mục tiêu của nghị quyết 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hiện nay nhiệm vụ của lực lượng công an cấp xã ngày càng nhiều hơn.
Vai trò của lực lượng công an cấp cơ sở ngày càng quan trọng hơn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phục vụ nhân dân.
Những trụ sở khang trang đáp ứng yêu cầu làm việc cho lực lượng này sẽ là nguồn động viên tinh thần to lớn.
Để lực lượng công an xã chính quy tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh chính trị địa bàn.